Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã nêu 5 nhóm nhiệm vụ, giải pháp xây dựng và phát triển đất nước và bảo vệ Tổ quốc thời gian tới.
Trong đó có nhiệm vụ thực hiện những giải pháp đột phá mạnh mẽ nhằm ngăn chặn có hiệu quả sự xuống cấp về đạo đức, lối sống, đẩy lùi tiêu cực xã hội và các tệ nạn xã hội.
Sở dĩ phải đặt ra nhiệm vụ này là vì trên thực tế, đời sống đất nước ta kể từ khi đổi mới, mở cửa cho đến nay.
Bên cạnh sự phát triển rất nhanh, rất nóng của các lĩnh vực kinh tế, thì ở lĩnh vực văn hóa và đời sống tinh thần.
Chúng ta lại quan sát thấy một tình trạng phát triển không cùng tốc độ, thậm chí còn bị thụt lùi với những biểu hiện khá rõ ràng là đạo đức, lối sống xuống cấp, tiêu cực xã hội và các tệ nạn xã hội tăng lên.
Dường như chưa bao giờ mà chuẩn mực ứng xử trong những mối quan hệ cơ bản giữa con người với con người.
Như chồng với vợ, cha mẹ với con cái, thầy cô giáo với học sinh, anh em bạn bè đồng nghiệp với nhau.
Lại bị vi phạm một cách bất chấp đến như thế.
Dường như chỉ vì tham vọng và sự ích kỷ, con người sẵn sàng trở nên tàn tệ với đồng loại, với chính những người thân của mình, đạp đổ mọi rào cản tối thiểu của đạo lý làm người.
Trong một số trường hợp, pháp luật có thể ra tay ngăn chặn, trừng trị, nhưng ở rất nhiều trường hợp khác, chúng ta chỉ còn biết ngậm ngùi, than thở cho nhân tình, thế thái.
Một con người mà trở nên suy đồi hay suy thoái, nó có một hành trình, một quá trình dài.
Chứ không phải ngày hôm qua họ người thật tốt và hôm nay họ đã trở thành một người thật xấu.
Thì cái việc mà để phục dựng lại cái đức hạnh của con người hay đạo đức trong xã hội trong của con người thì nó cũng phải cần một thời gian dài.
Nhưng tôi nghĩ trong lúc này nó phải dùng hai biện pháp.
Một là chúng ta bắt đầu phải tạo nên những cái hạt giống của nhân cách vào những đứa trẻ.
Để 10 năm, 20 năm, 30 năm nữa chúng ta sẽ có một cái mùa người.
Chắc trong cách văn học gọi là vậy.
Ở đó chúng ta tin tưởng.
Ở đó họ chứa đựng những phẩm cách tốt của một con người và chứa đựng những đặc điểm tốt, cái truyền thống của con người Việt Nam.
Để đạt mục tiêu dân giàu, nước mạnh, xã hội công bằng, dân chủ văn minh, chúng ta cần đẩy mạnh phát triển kinh tế.
Song song với việc đẩy mạnh, nâng cao chất lượng các lĩnh vực văn hóa.
Điều đó trước hết phải được bắt đầu từ việc ngăn chặn có hiệu quả sự xuống cấp về đạo đức, lối sống đang có nguy cơ trở nên phổ biến. Đây là một công.
Việc đòi hỏi thời gian lâu dài, nhưng cũng rất cần có những giải pháp mang tính đột phá mạnh mẽ như một sự thanh lọc đời sống tinh thần của toàn xã hội.
Chúng ta phải có những biện pháp cực mạnh, cực rắn trong lúc này để áp đặt, để ngăn chặn, để xử lý những hành vi phi đạo đức của con người trong gia đình, trong công sở, trong nhà trường, trên đường phố.
Thì tôi nghĩ là cả hai điều đó phải làm song song.